Kính chào quý vị và các bạn, thưa quý vị.
Là người có ăn có học, từng đứng trên bục giảng biết bao thế hệ mầm non tương lai của đất nước.
Nhưng chỉ vì thứ nhục dục và mù quáng trong tình yêu, đối tượng đã sẵn sàng ra tay sát hại con ruột của mình.
Vì cho rằng đứa con là vật cản ngáng đường mình đến với nhân tình. Hơn nữa lại làm người tình mất hứng mỗi lần quan hệ tại nhà.
Trong phiên tòa xét xử vụ án đã thu hút hàng nghìn người theo dõi và đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Không chỉ vì vi phạm pháp luật mà còn là đạo đức trong xã hội.
Người ta càng căm phẫn người mẹ bao nhiêu thì lại càng thương xót cho số phận của đứa con bé bỏng tội nghiệp bấy nhiêu.
Sinh ra trong gia đình thuần nông, nhà chỉ có hai chị em gái, nhưng bố mẹ của Dương Thị Lưu sinh năm 1976 ở thôn Đon Diệc.
Xã Quỳnh Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn vẫn cố chắt bóp, lo cho hai chị em Lưu.
Có cái chữ cho bằng bạn bằng bè.
Ở quê của Lưu, các cô gái tuổi 18 đôi mươi đã vội vàng lấy chồng.
Để rồi, quanh năm đầu tắt mặt tối với con trâu mảnh ruộng, cả cuộc đời chẳng ra khỏi lũy tre làng.
Lưu sợ điều ấy, sợ phải giống như những cô gái ở bản, nên ngay từ thuở còn cắp sách đến trường.
Lưu đã tự nhủ sẽ cố gắng để trở thành một cô giáo, để thoát khỏi sự đeo bám của cuộc sống lam lũ.
Học hết trung học phổ thông, Lưu thi đậu vào trường.
Cao đẳng Sư phạm tỉnh Lạng Sơn.
May mắn hơn, sau khi ra trường, Lưu được nhận vào công tác tại trường trung học cơ sở xã Bắc Sơn.
Công việc ổn định gần nhà, cuộc sống của cô giáo Lưu như một câu chuyện cổ tích đầy màu hồng.
Và có lẽ phần kết của câu chuyện cổ tích ấy sẽ có hậu biết bao.
Nếu như Lưu biết nỗ lực phấn đấu và hài lòng với cuộc sống bình dị vốn đang thuộc về mình.
Nhưng có lẽ duyên phận đã đưa đẩy cho Lưu đến với anh Dương Doãn Khanh.
Một thanh niên thật thà chất phác nơi vùng cao.
Họ đã có những tháng ngày hạnh phúc khi ngày ngày lưu mang cái chữ vào thôn bản.
Còn anh Khanh bắt đầu chăm lo cho cuộc sống bằng nghề buôn thực phẩm.
Từ chợ huyện về bán cho những người bà con trong bản.
Tối về họ đoàn tụ bên nhau.
Năm 1998, đứa con trai đầu lòng của cả hai người ra đời.
Họ đặt tên con là Dương Công Lân.
Từ khi có con, đồng lương giáo viên vùng cao còm cõi cùng với số tiền ít ỏi Khanh đưa về.
Không thể đảm bảo cho những nhu.
Cầu tối thiểu của cuộc sống thường nhật.
Thế rồi cũng vì kinh tế mà cô giáo xứ Lạng này đã không ít lần gây chiến với chồng.
Khiến cho tình cảm của hai người bị rạn nứt.
Chán nản, Lưu vướng vào những mối tình vụng trộm trong bản.
Biết chuyện, dù rất yêu con, nhưng anh Khanh đã phải đưa con ra tòa ly hôn người vợ.
Ngày chia tay cháu Lân mới được 2 tuổi.
Phần vì cháu bé vẫn dưới 36 tháng tuổi.
Phần vì Lưu có công ăn việc làm ổn định hơn chồng.
Nên Lưu được quyền nuôi con.
Chữ ký ngày ly hôn vừa ráo mực.
Thì vài tháng sau, Lưu rước nhân tình về chung sống trong khu tập thể của giáo viên.
Bất chấp những lời gièm pha dị nghị.
Người đàn ông mà Lưu nặng tình đến quên hết tất cả ấy là Dương Công Thanh.
Sinh năm 1969, người cùng xã Quỳnh Sơn, hơn cô chục tuổi.
Những ngày chung sống trong căn phòng tập thể chật chội.
Ba người trên một chiếc giường.
Nên nhiều khi Thanh cảm thấy bí bách.
Không được tự nhiên bày tỏ tình cảm với người yêu vì sợ cháu Lân thức giấc.
Sau nhiều đêm, đầu ấp tay gối, Lưu đề cập đến chuyện làm đám cưới.
Nhưng người đàn ông chưa vợ vẫn gạt phắt ý định này.
Bởi hắn cho rằng không thể sống hạnh phúc khi đứa con riêng của Lưu là bé Lân vẫn còn tồn tại.
Thanh bức xúc, nóng mắt với đứa con riêng của người tình.
Bởi nhiều lần, khi hắn và người tình đang cao trào yêu đương.
Thì bị bé Lân ngơ ngác bắt gặp.
Để nhổ cái gai trong mắt của người tình.
Lưu đã nhiều lần chủ động bàn bạc với Thanh về cách sát hại cháu Lân sao cho sạch sẽ nhất.
Dã tâm độc ác của người đàn bà nạ dòng ấy.
Cộng thêm với sự đê hèn tiểu nhân của gã người tình vô học.
Một kế hoạch được vạch ra và chúng ráo riết thực hiện.
Để tạo chứng cứ ngoại phạm, tháng 8 năm 2007.
Lưu viết một bức thư giả danh ông chú họ gửi cho Lưu.
Có nội dung xúi giục Lưu sát hại cháu Lân.
Lưu đưa lá thư này cho Thanh xem để nhằm mục đích lôi kéo thực hiện việc đoạt mạng con trai mình.
Sau nhiều đêm ân ái mặn nồng bên nhau.
Hai kẻ mất nhân tính đã toan tính kỹ phương án ra tay sát hại con mình để thỏa mãn nhục dục.
tối mười tám tháng mười năm hai nghìn bốn
Sau những ngày đi vắng xa nhà.
Thanh lại mò đến gặp Lưu và lại gặp vật cản là cháu Lân.
Hai kẻ mất nhân tính tìm cách dìm cháu bé xuống mương nước ở gần nhà.
Đồng thời tạo hiện trường giả là cháu bé bị ngạt nước khi đi tắm.
Thời điểm đó đang là mùa khô ở vùng cao.
Nước mương rất cạn.
Cháu Lân không thể tử vong như Lưu và nhân tình nói.
Đôi nhân tình này đã lập kế hoạch cho cháu uống thuốc ngủ rồi mới hành sự.
Khoảng 8 giờ ngày 19 tháng 10 năm 2004.
Thanh đến hiệu thuốc gần bến xe Bắc Sơn mua một vỉ thuốc ngủ cất đi.
đến mười năm h ngày hai mươi hai tháng mười năm hai nghìn bốn
Thanh đến nhà Lưu lấy vỉ thuốc ngủ.
Bóc lấy hai viên.
Đưa cho Lưu nghiền thuốc rồi hòa vào nước.
Khi cháu Lân đang chơi ngoài sân.
Lưu gọi con vào.
Cho uống thuốc bổ.
Nghe mẹ gọi.
Cháu Lân hồn nhiên tự cầm chén uống hết số thuốc.
Mà không hề hay biết gì.
Ít phút sau.
Cháu Lân thấy cồn cào.
Đòi mẹ cho ăn cơm.
Nhưng khi ăn đến bát thứ hai.
Cháu bé đã ngấm thuốc nên tự lên giường ngủ.
Hai kẻ sát nhân lập tức.
Bế đứa bé đi tắt qua bờ ruộng tới chỗ mương nước mà cháu Lân hay tắm.
Cách nhà 150 mét.
Thả cháu Lân xuống.
Giả như cháu bị ngạt nước.
Khi vừa chạm nước lạnh.
Cháu Lân bừng tỉnh vùng vẫy la hét.
Nhưng Thanh đã dùng cả hai tay tóm vào gáy.
Và dìm chặt cháu Lân xuống nước.
Cho đến khi tử vong.
Thanh và Lưu giả vờ kêu khóc nhờ người đi tìm con.
Sau khi tìm khắp làng mà không thấy.
Lưu nói thằng Lân rất hay tắm mương.
Hay là nó bị đuối nước?
Dân bản chạy đến mương nước và vô cùng bàng hoàng.
Khi thấy xác của cháu Lân ở đó.
Sau 2 ngày đêm sát hại.
Cháu Lân do lương tâm cắn rứt.
Thanh không ngủ được nên đã đến giường mẹ đẻ là Dương Thị Vân.
Kể lại sự việc Thanh và Lưu cùng sát hại cháu bé.
Bà Vân khuyên con ra đầu thú nhưng Thanh không nghe.
Lo tang lễ cho con xong.
Hai kẻ sát nhân tưởng đã thoát được lưới của pháp luật.
Nhưng không ngờ rằng.
Những vết bầm tím bất thường trên cổ của cháu bé.
Đã khiến cơ quan công an nghi vấn cháu Lân bị sát hại.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Lạng Sơn đã theo dõi sát sao.
Những bất thường trong sinh hoạt của cặp tình nhân.
Họ đã phát hiện cháu Lân tử vong.
Thanh có những biểu hiện hoang mang.
Khi các trinh sát tiếp cận với người nhà của người cha dượng.
Mất hết nhân tính này.
Các chiến sĩ công an đã phát hiện ra màn kịch của họ.
Đôi tình nhân nhanh chóng bị bắt và vài tháng sau.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã đưa ra xét xử lưu động.
Tại nhà văn hóa huyện Bắc Sơn.
Phiên tòa đã thu hút hàng nghìn người đến tham dự.
Gieo nhân nào, ắt gặp quả ấy.
Dương Doãn Thanh đã phải lĩnh án tử hình về tội giết người.
Còn Dương Thị Lưu nhận mức án chung thân.
Về hành vi sát hại con đẻ của mình.
Bản án đã tha cho tội của người mẹ tội lỗi.
Theo người dân bản thì người đàn bà ấy đáng bị xử bắn.
Nhưng ở vụ án này có lẽ bản án chung thân.
Mới xứng đáng với tội lỗi của Lưu.
Khi cô ta có cơ hội sống đồng nghĩa với việc.
Lưu sẽ bị bản án lương tâm dày vò cắn xé đến hết cuộc đời.
Có những kẻ ác dù xử ở mức cao nhất.
Cũng chưa đủ để đền tội.
Song cũng có những tội ác không cần.
Phải loại ra khỏi đời sống xã hội.
Thoát án tử, nhưng sống mà dằn vặt lương tâm.
Với Lưu là như vậy.
Không phải dựa cột như nhân tình.
Nhưng mỗi ngày qua đi là một ngày.
Lưu sống trong khắc khoải, ân hận dày vò.
Phạm nhân Dương Tự Lưu bật khóc nức nở.
Khi nhắc lại vụ án năm nào.
Nhưng những giọt nước mắt của thị.
Không khiến cho người đối diện cảm thông.
Mà trái lại gây ra một cảm giác khinh bỉ.
Tội ác của Thị không một lời nào.
Có thể biện minh được.
Và thực sự vẫn còn đó một bản án.
Lương tâm mãi mãi dày vò.
Dằn vặt người đàn bà tàn độc này.
Từ ngày Lưu chịu án phạt tù.
Ở trại giam Xuân Nguyên, Hải Phòng.
Chưa một lần Thị được đón.
Người thân đến thăm.
Mọi tin tức về gia đình ở Lạng Sơn.
Cũng bặt vô âm tín với Thị.
Bố mẹ và đứa em gái là người thân.
Duy Nhất cũng coi Lưu sống.
Mà như đã xuống địa ngục.
Bởi mọi người vẫn không thể ngờ rằng.
Một cô giáo trường làng được ăn học.
Đàng hoàng như Lưu lại hành xử.
Với đứa con đẻ tàn ác hơn.
Cả loài cầm thú.
Lưu chưa có lấy một giấc ngủ yên.
Bởi cứ chập choạng tối.
Là chị ta lại nghe văng vẳng bên tai.
Tiếng đòi cơm của đứa con nhỏ.
Rồi cảnh chị ta.
Đứng trên bờ mương.
Vô cảm nhìn nhân tình dìm con mình.
Xuống làn nước đục.
Không một biểu hiện.
Xót thương hay tỉnh ngộ.
Lưu bảo cuộc đời cô ta coi như hết rồi.
Sống để cho đau đớn.
Gặm nhấm tâm hồn, chứ nào.
Còn ý nghĩa gì nữa.
Cô không mong sự tha.
Thứ của người đời.
Càng không mong được người thân thương hại.
Chỉ biết sau mỗi đêm.
Còn trở dậy đi làm.
Nghĩa là vẫn còn tồn tại.
Ai đó từng nói ra đi chưa chắc đã hết.
Và có những cuộc đời sống mà.
Dằn vặt lương tâm mới đáng sợ.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Nếu yêu thích chương trình, quý vị đừng quên nhấn nút like, share.
và đăng ký kênh.
Để nhận thông báo về những video mới.